Dù chưa tiến hành tiêm chủng cho độ tuổi từ 5 đến 11, nhưng sau thời gian gần 2 tháng phải học trực tuyến để phòng chống dịch COVID-19, mới đây, các tỉnh Hà Nam, Nam Định và An Giang đã ra văn bản đồng ý cho học sinh mầm non, tiểu học và lớp 6 trên địa bàn quay trở lại trường. Căn cứ tình hình dịch COVID-19 trên địa bàn có chuyển biến tốt, Hà Nam, Nam Định và An Giang đã quyết định.
Cho các em nhỏ đi học trực tiếp từ đầu tháng 4. Cụ thể như sau.
Ngày 30 tháng 3, UBND tỉnh Hà Nam đã có công văn số 663 về việc đồng ý cho trẻ mầm non lớp 1 đến lớp 6 trên địa bàn tỉnh đi học tại trường kể từ ngày 1 tháng
Trước đó, Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nam yêu cầu các cấp quản lý giáo dục thông báo đến giáo viên, học sinh, cha mẹ học sinh về thời gian đi học trở lại.
Thực hiện nghiêm sổ tay đảm bảo an toàn phòng chống dịch COVID-19 trong trường học của Bộ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo đã sửa đổi bổ sung lần 2.
Đồng thời tiếp tục phối hợp với các cơ sở y tế địa phương trong việc khử trùng các trang bị đồ dùng, đồ chơi, phòng học, vệ sinh toàn trường để phòng chống dịch bệnh.
Đặc biệt phải cập nhật thông tin liên quan đến sức khỏe của cán bộ, giáo viên, học sinh hàng ngày.
Báo cáo kịp thời những trường hợp bất thường ở đơn vị, địa phương về Ban chỉ đạo phòng chống dịch của tỉnh.
Sở Giáo dục và Đào tạo.
Ông Phạm Anh Tuấn, Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nam cho biết, dịch tại địa phương đã được kiểm soát và tỉnh đang thực hiện chuyển sang trạng thái bình thường mới.
Việc cho các em trở lại trường là cần thiết.
Sở đã yêu cầu các trường chủ động trong công tác tiêm phòng vaccine cho cán bộ, giáo viên, học sinh trên địa bàn.
Hiện hơn 98,9% giáo viên và học sinh đã tiêm mũi 2 vaccine phòng COVID-19 và đang tiến hành tiêm mũi 3 cho các trường hợp đủ điều kiện.
Trong 5 ngày qua, số ca mắc mới COVID-19 mỗi ngày tại Nam Định đã giảm xuống dưới 1.000 ca một ngày.
Ngày 30 tháng 3 chỉ ghi nhận 695 ca.
Tỉnh đạt mức tiêm phủ vaccine phòng bệnh là khá cao, với tỷ lệ tiêm mũi 1 cho người từ 18 tuổi trở lên đạt 99,2%, mũi 2 đạt.
tỷ lệ trẻ từ mười hai đến mười tám tuổi tiêm vaccine mũi một đạt chín mươi chín sáu mũi hai đạt chín mươi chín bảy
Tiêm vaccine mũi 1 đạt 99,6, mũi 2 đạt 98,9.
Trên cơ sở tình hình dịch COVID-19 được kiểm soát tốt, tỉnh Nam Định đã quyết định cho học sinh từ lớp 1 đến lớp 6 đến trường học trực tiếp kể từ ngày 4 tháng
Trừ địa phương có cấp độ dịch mức 4. Tuy nhiên chưa tổ chức ăn bán chú.
Trẻ mầm non tiếp tục nghỉ ở nhà cho đến khi có thông báo mới.
Chiều 30 tháng 3, Phó Chủ tịch UBND tỉnh An Giang Lê Văn Phước đã ký công văn số 200.
Thống nhất chủ trương cho trẻ mẫu giáo 5 tuổi trở lại trường kể từ ngày 4 tháng 4 năm 2022.
Theo đó, Ubnd tỉnh An Giang giao Sở Giáo dục và Đào tạo chủ trì phối hợp với các sở ngành liên quan.
Và ubnd các huyện, thị xã, thành phố tổ chức thực hiện đảm bảo các điều kiện, tiêu chí an toàn về phòng chống dịch covid mười chín.
Theo quy định khi cho trẻ trở lại trường học.
Các cơ sở giáo dục mầm non tư thục căn cứ vào cấp độ dịch của địa phương.
Và điều kiện về cơ sở vật chất của đơn vị, xây dựng phương án đón trẻ đảm bảo các tiêu chí phòng chống dịch theo quy định.
Như vậy, sau nhiều tháng đóng chặt then cài trường học, cuối cùng các tỉnh thành đã bắt đầu dục dịch mở cửa.
Đưa học sinh quay trở lại học trực tiếp. Đây là kết quả đáng mừng cho công tác phòng chống dịch trên địa bàn.
Chúng tôi mong rằng từ bây giờ các em sẽ không còn phải ngồi chăm chú trước màn hình máy tính khô khan.
Mà được học tập, đến trường trong điều kiện an toàn để có thể phát triển tốt nhất.